Thưa quý vị và các bạn, tổ công nghệ số cộng đồng có nhiệm vụ là cầu nối của chính quyền địa phương.
Để thông tin tuyên truyền các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về công tác chuyển đổi số đến nhân dân.
Trực tiếp hỗ trợ, hướng dẫn người dân sử dụng các ứng dụng công nghệ thông minh, thương mại điện tử, dịch vụ hành chính công.
Tham gia thực hiện chuyển đổi số trong từng lĩnh vực của đời sống, từ đó cùng chính quyền xây dựng chính quyền số.
Phát triển kinh tế số, xã hội số tại thôn, ấp và khu phố.
Và theo ghi nhận của phóng viên ANTV trong thời điểm này tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Các tổ công nghệ số cộng đồng đang thực sự đem lại hiệu quả, bước đầu lan tỏa chuyển động số đến mọi ngõ ngách của cuộc sống.
Xã Lê Lợi, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, với diện tích hơn 40 km vuông, dân số hơn 7.000 người.
Để đề án 06 được triển khai rộng rãi, mọi người dân đều được tiếp cận và thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.
Lực lượng công an xã Lê Lợi đã thành lập 7 tổ công tác công nghệ số cộng đồng.
Với mục tiêu hoạt động rất rõ ràng. Tổ này là hướng dẫn người dân là thực hiện các cái dịch vụ công.
Đặc biệt là 25 cái dịch vụ công thiết yếu mà đang triển khai ở các ban ngành cũng như trong lực lượng công an. Qua đó thì cũng tập hợp luôn những cái khó khăn vướng mắc mà trong quá trình mình triển khai các cái dịch vụ công trực tuyến trên các cái thiết bị máy vi tính cũng như là thiết bị điện thoại smartphone thông minh. Bà Vũ Thị Nga ở thôn Yên Mỹ, xã Lê Lợi gặp khó khăn khi chưa hiểu được các thao tác sử dụng các dịch vụ công trực tuyến.
Tuy nhiên, sau khi được tổ công nghệ số cộng đồng hướng dẫn.
Bà đã có thể dễ dàng thao tác trên cổng dịch vụ công quốc gia bằng điện thoại thông minh như thế này.

bà vũ thị nga ở thôn yên mỹ xã lê lợi gặp khó khăn khi chưa hiểu được các dịch vụ công tục
Tổ công nghệ số cộng đồng là lực lượng mang tính huy động sức mạnh toàn dân, ở gần dân, sát dân.
Và là cánh tay nối dài của lực lượng công an trong thực hiện đề án 06, đưa công nghệ số vào mọi ngõ ngách cuộc sống.
Người dân được tiếp cận công nghệ theo cách đơn giản, tự nhiên, xuất phát từ nhu cầu và tạo ra giá trị thiết thực.